Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp dịch bạch hầu tại Hà Giang khi ghi nhận số ca lây nhiễm ngày một tăng cao.
Dịch lan rộng ra nhiều địa bàn, Bộ Y tế đã gửi đoàn công tác kiểm tra phòng chống dịch tại địa phương này.
Hiện Hà Giang ghi nhận 100 ca nhiễm tại 18 xã của 4 huyện thành phố, trong đó có 5 ca đã tử vong.
Qua công tác kiểm tra thực tế đánh giá tình hình tại các ổ dịch của huyện Yên Minh, Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đoàn công tác của Bộ Y tế cho rằng dịch bạch hầu chủ yếu lây nhiễm trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đời sống nhân dân khó khăn nên không bảo đảm vệ sinh nhà ở, chuồng trại, tạo điều kiện cho vi khuẩn phát triển.
Vật tư trang thiết bị y tế một số nơi còn chưa đảm bảo.
Đoàn kiểm tra yêu cầu tỉnh Hà Giang phải ưu tiên nguồn ngân sách mua vaccine phòng bệnh.
Kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp nhằm sớm ban hành kế hoạch, phương án dập dịch.
Tại các vùng dịch, khoanh vùng cách ly.
Tất cả những ca bệnh nghi ngờ phải xử lý ngay theo phác đồ điều trị của Bộ Y tế trước khi có kết quả xét nghiệm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh kích hoạt các đội hỗ trợ phòng chống dịch.
Cử cán bộ năm vùng thành lập tổ xung kích cộng đồng để tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân và học sinh.
Mới đây, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức hội thảo khoa học cập nhật những tiến bộ trong hồi sức cấp cứu chống độc đột quỵ.
Hội thảo thu hút sự tham gia của nhiều đại biểu là các giáo sư, bác sĩ, chuyên gia đầu ngành.
Về hồi sức cấp cứu và chống độc đến từ các cơ sở y tế trên cả nước.
Hội thảo là dịp để các giáo sư, bác sĩ, các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực hồi sức cấp cứu và chống độc tại Việt Nam.
Giao lưu chia sẻ những kinh nghiệm quý báu.
Đồng thời, các chuyên gia có cơ hội được tiếp cận với những bài báo, đề tài nghiên cứu có giá trị thực tiễn cao.
Cập nhật những thông tin mới, kỹ thuật mới như chiến lược kiểm soát nhiễm.
Khuẩn toàn cầu, tổng quan về lọc máu liên tục trong hồi sức cấp cứu, các kỹ thuật mới trong hồi sức, nhiễm nấm.
Chuyên ngành hồi sức cấp cứu với các chuyên khoa sâu đã thường xuyên, liên tục từng phút giành giật sự sống cho người bệnh.
Ngay trong hội thảo, các y bác sĩ cũng tiếp tục hội chẩn, đưa ra phương án điều trị tốt nhất cho các nạn nhân vụ cháy.
Chung cư mini ở Khương Hạ, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Bệnh viện Bạch Mai tiếp tục là đơn vị đi đầu trong các lĩnh vực mũi nhọn.
Chính vì vậy, việc cập nhật các kiến thức về hồi sức, cấp cứu, chống độc và đột quỵ là một trong những nội dung thiết yếu và thường xuyên đối với các thầy thuốc.
Sau vụ cháy trung cư mini tại Hà Nội vào đêm ngày 12 tháng 9 khiến 56 người thiệt mạng.
Thành phố Hải Phòng đã tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy, yêu cầu các cơ quan đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả các mô hình phong trào về phòng cháy chữa cháy tại khu trung cư, tổ dân phố.
Nhà tập thể an toàn phòng cháy chữa cháy, cùng cơ quan doanh nghiệp chợ kiểu mẫu đạt chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn các chủ đầu tư, chủ hộ gia đình lắp đặt sử dụng thiết bị an toàn.
Các trường hợp vi phạm an toàn lưới điện, an toàn hệ thống điện đều phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 16 tháng 9 tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân.
Đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2023-2024.
Trong năm 2022-2023, Học viện An ninh Nhân dân đã tiếp tục phát huy vai trò là đơn vị đi đầu về đổi mới.
Nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo lực lượng công an nhân dân, đã hoàn thành bồi dưỡng hơn 2.000 lượt khóa lớp.
Tích cực tham gia vào các hoạt động nghiên cứu khoa học, có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
Thứ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang mong muốn trong năm học.
Học viện An ninh sẽ tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, mở rộng hợp tác quốc tế trên cơ sở giáo dục.
Với các nước tiên tiến để tiếp thu những tri thức, kinh nghiệm, góp phần đổi mới giáo dục, triển khai chương trình chuyển đổi số.
Hướng tới mô hình học viện điện tử, học viện thông minh, góp phần xây dựng Học viện An ninh đến năm 2000.
Đáp ứng được yêu cầu đào tạo công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Sự bùng nổ của các công cụ trí tuệ nhân tạo AI tạo ra một loạt những thách thức mới, làm cho nhiều công việc bị biến mất.
Để giúp các bạn trẻ làm chủ AI trong thời đại mới, bên cạnh đó xác định tư tưởng chuẩn mực, từ đó làm giàu chính đáng.
Tập đoàn Giáo dục Aptech đã tổ chức sự kiện giao lưu công nghệ hóng cùng chuyên gia với chủ đề Thao túng AI làm chủ tương lai.
Trước sự thay đổi lớn đối với các ngành nghề trong tương lai.
Chưa có nhiều định hướng, chia sẻ giúp cho các bạn trẻ thế hệ Gen Z được trang bị đầy đủ những kiến thức và kỹ năng cần thiết để thoát khỏi làn sóng thay thế của trí tuệ nhân tạo AI.
Các chuyên gia tại sự kiện nhận định, hiện nay các bạn trẻ quên mất một điều quan trọng, rằng để thành công thực sự, việc đầu tiên cần làm đó là tạo ra giá trị cho cộng đồng.
Vì vậy, các tham luận, chia sẻ hướng đến việc giúp các bạn hiểu rõ mình là ai và cần phải làm gì và trang bị những gì cần thiết cho mình.
Người trẻ cần tôi luyện kiến thức, kỹ năng, kinh nghiệm cũng như đam mê với ngành công nghệ thông tin như thế nào để không bị thay thế bởi AI, biết tận dụng trí tuệ nhân tạo làm lực đẩy phát triển.
Buổi giao lưu diễn ra trong khuôn khổ của lễ tốt nghiệp khai giảng 2023 của hệ thống đào tạo lập trình viên quốc tế Aptech.
Giá trị những cây chè cổ thụ trên 100 năm tuổi vào sáng ngày 16 tháng 9 thì tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ công bố trao bằng công nhận cây di sản Việt Nam.
Đối với quần thể 105 cây chè san tuyết tại thôn Trồ Trải, xã Hoàng Thu Phố, huyện Bắc Hà.
Theo thống kê, toàn huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai hiện có hơn 1.100 hectare chè san, trong đó tổng số cây chè san tuyết cổ thụ là hơn 8.500 cây.
Những gốc chè cổ thụ hàng trăm năm tuổi đang được người dân bảo vệ gìn giữ.
Rừng chè san tuyết cổ thụ đã trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn của nhiều du khách trong và ngoài nước.
Việc công nhận quần thể chè san tuyết cổ thụ là cây di sản Việt Nam là cơ sở để địa phương tăng cường hơn nữa công tác quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị mà cây chè san tuyết cổ thụ mang lại.
Qua đó là đòn bẩy giúp địa phương phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là công tác quảng bá xúc tiến du lịch, thương mại thông qua các công đoạn chăm sóc, thu hoạch và sản xuất chè.
Phụ phẩm nông nghiệp không được tận dụng và đem đốt bỏ không chỉ gây lãng phí mà còn là tác nhân lớn.
Gây ô nhiễm không khí.
Tuy nhiên, hiện nay một số doanh nghiệp đã có những mô hình sản xuất sử dụng đầu vào nguyên liệu là các loại phụ phẩm nông nghiệp.
Đây cũng là dấu hiệu tốt cho mục tiêu nâng cao việc quản lý và tái sử dụng phụ phẩm trồng trọt ở nước ta.
Qua đó hướng tới xây dựng nền nông nghiệp nói riêng và kinh tế nói chung bền vững tuần hoàn.
Những bao tải chấu này được thu gom tập trung về một nhà máy sản xuất viên nén trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Thay vì bị vứt đi hoặc đem đốt bỏ.
Như tại nhiều nơi thì số lượng trấu này lại trở thành nguyên liệu cho quy trình sản xuất tại đây.
Từ những bao tải chấu được thu gom trong tỉnh và các khu vực lân cận.
Những người công nhân sẽ đưa chấu vào hệ thống lò ép nén để ra thành phẩm là viên nén chấu.
Vì có thành phần chất xơ chiếm đến 75% nên viên nén chấu rất dễ bắt lửa, khi cháy không có khói và rất thân thiện với môi trường.
Đặc biệt, xỉ than của viên nén chấu sau khi đốt còn có thể được sử dụng làm phụ gia trong sản xuất gạch không.
Tại nhà máy này còn có mô hình sản xuất viên nén gỗ từ các miếng pallet và mảnh vụn dòng gỗ được thu gom từ các xưởng đồ gỗ.
Với việc sản xuất viên nén gỗ, nhà máy cũng đã giúp tận dụng được một lượng lớn gỗ thải thay vì phải đem đốt hoặc vứt bỏ ra bãi rác.
Các loại viên nén này đều có năng lượng cao, do đó chúng có thể được sử dụng làm chất đốt trong các lò hơi, lò đốt và lò sấy trong ngành công nghiệp.
Bên mình có hai nhà máy thì công suất mỗi nhà máy khoảng 1.500 tấn.
Về cái nhà máy viên nén gỗ thì mình thu mua nguyên liệu, ví dụ như là ba lét rồi mùn cưa dăm bào từ các làng nghề, các cái khu công nghiệp.
Sau đấy mình về qua quá trình băm nghiền thì mình cho vào là ép viên nén.
Còn về trấu thì thu mua từ các.

Trấu thì làm nó đơn giản hơn, thì về không cần phải chế biến nhiều thì cho vào để ép.
có thể thấy trong thời gian gần đây nhiều sản phẩm có nguyên liệu đầu vào là phụ phẩm trồng trọt đang xuất hiện ngày càng nhiều trên thị trường
Thời gian gần đây, nhiều sản phẩm có nguyên liệu đầu vào là phụ phẩm trồng trọt đang xuất hiện ngày càng nhiều trên thị trường.
Song song với đó là sự vào cuộc của các doanh nghiệp với định hướng tuần hoàn và bền vững hơn.
Điều này đang cho thấy những tín hiệu rất tích cực trong mục tiêu hướng đến một nền kinh tế tuần hoàn trong xu thế hiện nay và biến phụ phẩm trở thành nguồn tài nguyên tái tạo, đặc biệt là trong quy trình sản xuất nông nghiệp.

Hợp tác xã tiên tiến hoặc là những công ty.
Họ ý thức được cái vai trò của nông nghiệp hữu cơ và nông nghiệp tuần hoàn.
Thì họ đang sử dụng rất là tốt.
Toàn bộ là ví dụ các hợp tác xã nông nghiệp hữu cơ.
Bây giờ họ thu gom toàn bộ cái phụ phẩm trồng trọt lại.
Họ mua thêm cả cái chất thải chăn nuôi.
Mua thêm cả các cái chế phẩm về họ chế biến thành cái phân compost vào bón. Thì cái.
Thì vừa là không mất tiền để mua phân hóa học.
Không gây ô nhiễm môi trường do phát thải đốt.
Hoặc là không do phân hủy các loại chất hữu cơ.
Và họ tận dụng được tất cả các đấy để trả lại cho đất.
Và làm cho đất màu mỡ lên.
Năng suất cây trồng cao hơn.
Và quan trọng là cái giá trị của cái sản phẩm hữu cơ nó cao hơn rất nhiều.
Trong mục tiêu hướng đến nền nông nghiệp bền vững và tuần hoàn.
Việc làm thế nào để giúp tận dụng nguồn phụ phẩm nông nghiệp hiệu quả?
Là bài toán quan trọng mà nước ta cần xử lý trong thời gian tới.
Biến phụ phẩm nông nghiệp thực sự trở thành nguồn tài nguyên tái tạo.
Thưa quý vị, du lịch Hậu Giang ghi dấu ấn với du khách.
Khi có nhiều khu du lịch sinh thái gắn liền với thiên nhiên.
Và khu du lịch mùa xuân là một trong những điểm đến.
Có khí hậu mát mẻ, trong lành.
Thiên nhiên rất hoang sơ, là điểm đến được nhiều du khách ưa thích và chọn lựa.
Khu du lịch Mùa Xuân thuộc quản lý của Trung tâm Nông nghiệp Mùa Xuân.
Nằm tọa lạc tại ấp Mùa Xuân, xã Tân Phước Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Với diện tích 130 hectare.
Trong đó có 80 hectare.
Rừng tràm hoang sơ với hệ sinh thái vô cùng độc đáo.
Khu du lịch vẫn còn giữ không gian dùng quê lãng mạn, yên bình.
Thích hợp với du khách yêu thích thiên nhiên, cần thư giãn hoặc nghỉ dưỡng.
Nếu mà khách du lịch vô đây á, thì nói chung là tôi cũng dắt nhiều đoàn khách rồi.
Thì như khách cũng đánh giá.
Thì nói chung đi đến những nơi khác.
Một là cái rừng tràm nó không có thiên nhiên.
Nó bị tác động môi trường nhiều quá.
Còn ở đây là nói chung là thiên nhiên nó rất.
Là độ rất là cao.
Du khách vào tham quan có thể trải nghiệm, khám phá khu du lịch bằng hai phương tiện chuyên dụng.
Đó là ngồi xe điện và ngồi xuồng máy.
Hơn 30 phút tham quan với khung cảnh bèo nước phủ dày đặc mặt nước.
Hai hàng cây tràm phủ hai bên.
Chính các dòng kênh là nơi lưu trú của nhiều loại cá đồng và loài lưỡng cư.
Thú vị hơn cả là khi chúng tôi di chuyển lên đỉnh tháp quan sát.
Một cái nhìn toàn cảnh khá hoành tráng.
Một bên là rừng cây với những cây tràm san sát nhau.
Một bên là những ruộng đồng miền Tây đẹp tuyệt vời.
Khi đến đây du lịch, tôi thấy phong cảnh ở khu du lịch mùa xuân rất là mát mẻ.
Với phong cảnh thoải mái.
Vào đây tôi cảm thấy không khí rất là trong lành, mát mẻ.
Và vô đây chụp được những bức hình rất đẹp.
Và cây cối đây rất là xanh tươi.
Với tâm quyết và sự hỗ trợ từ địa phương.
Khu du lịch mùa xuân còn tổ chức các hoạt động cắm trại.
Trò chơi dân gian, trải nghiệm bắt cá.
Thu hoạch rau màu theo sản xuất truyền thống.
Kết hợp ẩm thực đồng quê.
Trải nghiệm thì đi cầu trên gián.
Bơi dịch hoặc tham gia các trò chơi gợi nhớ thời thơ ấu.
Trong hướng phát triển tới thì khu du lịch Mùa Xuân cũng hoạt động theo hướng.
Hoạt động du lịch trải nghiệm, du lịch sinh thái.
Cảnh quan ưu đãi của khu du lịch mùa xuân thì.
Tăng cường theo là về cái phân khu.
Như mở ra rộng thêm các phân khu khác.
Để khách tham quan có thể hoạt động các trải nghiệm nhiều hơn.
Có thể thấy, Hậu Giang là vùng quê.
Vẫn còn nhiều cảnh quan sinh thái nông nghiệp, lâm nghiệp.
Với những cánh rừng xanh bạt ngàn.
Sức hút của những điểm du lịch xanh đang thu hút du khách.
Như minh chứng cho việc phát triển du lịch.

Bây giờ là thời lượng dành cho chuyên mục điểm báo.
Báo Nhân dân có bài viết.
Tái diễn tình trạng môi giới bất động sản lừa đảo khách hàng.
Môi giới bất động sản là loại hình dịch vụ.
Có vai trò rất quan trọng đối với thị trường.
Góp phần thúc đẩy sản phẩm nhà ở đến tay người dân.
Tuy nhiên hiện nay do công tác quản lý còn bỏ ngỏ.
Dẫn đến việc giá đất ở nhiều nơi bị thổi lên cao.
lên cao hơn giá trị thật
Theo các chuyên gia trong lĩnh vực bất động sản.
Đã đến lúc cần phải có những giải pháp đồng bộ.
Từ phía chính sách của nhà nước.
Cùng việc phát huy tối đa vai trò của các tổ chức xã hội nghề nghiệp.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác đào tạo.
Cấp chứng chỉ môi giới.
Quản lý sản giao dịch bất động sản.
Công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Việc thực thi luật kinh doanh bất động sản.
Cũng cần được thực hiện thường xuyên hơn.
Cũng liên quan đến vấn đề thị trường bất động sản.
Báo Nhân dân cuối tuần có chuyên đề.
Kiến tạo thị trường bất động sản.
Tại kỳ họp thứ 6 khai mạc vào tháng 10 tới đây.
Quốc hội sẽ xem xét bộ ba luật.
Có khả năng làm thay đổi căn bản.
Cục diện thị trường bất động sản.
Luật đất đai sửa đổi, luật nhà ở sửa đổi.
Và luật giao dịch bất động sản sửa đổi.
sau với năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Thị trường bất động sản tại thời điểm hiện nay.
Đã có sự thay đổi lớn về cả chất và số lượng.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng.
Đối với một nền kinh tế đang phát triển như Việt Nam.
Để vừa hỗ trợ nguồn lực tài chính.
Nhằm phát triển lành mạnh thị trường bất động sản.
Vừa giảm những rủi ro tiềm ẩn.
Cần sớm có bộ chính sách pháp luật hoàn chỉnh.
Nhất quán về tiếp cận đất đai.
Tiếp cận tài chính, đầu tư công.
Quy hoạch và tiêu chuẩn xây dựng.
Vụ cháy trung cư mini.
Ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến chúng ta bàng hoàng và đau xót.
Vụ việc đau lòng này cũng.
Cùng nhiều vụ cháy gây hậu quả nặng nề.
Đã từng xảy ra.
Tiếp tục cho thấy nhiều lỗ hổng.
Trong công tác quản lý.
Để lại những bài học sâu sắc.
Chung sức đồng lòng ngăn giặc lửa.
Là bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Theo bài viết, để loại trừ thứ giặc này.
Không có cách nào khác là phải chủ động.
Làm tốt từ khâu phòng ngừa.
Làm sao để mỗi người dân, mỗi chiến sĩ công an.
Mỗi cán bộ cơ sở.
Luôn chấp hành và thực hiện nghiêm các quy định.
Về phòng cháy chữa cháy.
Nắm vững kỹ năng phòng chống giặc lửa.
Cứu hộ cứu nạn.
Phát huy hiệu quả phương châm bốn tại chỗ.
Là lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, vật tư và hậu cần tại chỗ.
Còn bài viết trên báo Tiền Phong đặt câu hỏi.
Chúng ta cứ chạy theo lửa đến bao giờ?
Vì sao những thảm kịch cháy nổ?
Vẫn liên tục xảy ra.
Lần sau phá kỷ lục chết chóc của lần trước.
Hôm trước xảy ra cháy.
Tại quán karaoke, nhà xưởng.
Thì ra soát chấn chỉnh quán karaoke nhà xưởng.
Nay cháy trung cư mini thì rà soát trung cư mini.
Trong khi luật quy định thì siết.
Nhưng việc quản lý giám sát.
Thanh tra kiểm tra.
Thực thi luật của cả hệ thống thì lòng lèo.
Thưa quý vị.
Phiên đấu giá 11 biển số ô tô.
Lần đầu tiên hôm 15 tháng 9.
Đã đạt được kết quả khả quan.
Khi được đăng ký mua lên đến hơn 82 tỷ đồng.
Trong đó có biển số trúng đấu giá.
Cao nhất lên tới hơn 32 tỷ đồng.
Từ phiên đấu giá này đặt ra.
Vấn đề cần đẩy mạnh đấu giá.
Tài sản công như thế nào?
Để tăng thu ngân sách nhà nước.
Bảo đảm hiệu quả và minh bạch.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết.
Đấu giá tăng nguồn thu, tăng minh bạch.
Theo bài viết.
Thời gian tới không chỉ biển số xe.
Mà cần nghiên cứu sửa đổi các quy định.
Có cơ chế thí điểm để có thể đấu giá.
Các tài sản khác như nhà cửa, đất đai.
Trang thiết bị, xe cộ, công sản trực tuyến.
Đây cũng là việc thể hiện rõ.
Chính quyền số, kinh tế số.
Giảm chi phí, tạo thuận tiện.
Công khai minh bạch, phục vụ người dân doanh nghiệp.
Bên cạnh đó cũng cần có quy định.
Chế tài mạnh xử lý đối với các cá nhân.
Doanh nghiệp khi bùng cọc.
Những thông tin của tiểu mục điểm báo.
đã kết thúc chương trình
Chào ngày mới sáng nay của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Các quý vị trong các bản tin tiếp theo.